Sau khi vướng ồn ào với nhạc sĩ Tô Hiếu cách đây chưa lâu, nghệ sĩ Thương Tín trở về quê nhà ở Phan Giang.
Cho đến mới đây, nam tài tử phim Biệt động Sài Gòn tiếp tục bị tố bỏ show, mất liên lạc, khiến Tô Hiếu bị ảnh hưởng.
Ngày 29 tháng 5, nhạc sĩ Tổ Hiếu, người từng cưu mang Thương Tín thông tin, một khán giả đã gửi anh đoạn video.
Quay lại cảnh nghệ sĩ gạo cội trông thất thần, bước đi không vững tại Đà Lạt.
Trong video, diễn viên Biệt động Sài Gòn, một tay chống gậy, một tay vịn vào người đi cùng.
Ông lần lượt gõ cửa các căn biệt thự trên con phố nhà giàu rồi trở ra với vẻ mặt thất vọng.
Tình trạng của Thương Tín khiến nhạc sĩ Tô Hiếu rất đau lòng.
Nhạc sĩ bày tỏ, mới 2 tháng không gặp mà trông anh Thương Tín đã yếu đi nhiều quá.
Lần cuối gặp nhau 2 tháng trước, anh Tín vẫn khỏe, đi lại bình thường, thậm chí nhanh nhẹn.
Tôi không nghĩ anh ấy yếu nhanh như vậy.
Biết anh ấy thế này, tôi đã không nhận.
Show 26 tháng 5 vừa rồi. Tô Hiếu đoán Thương Tín lên Đà Lạt tìm con nuôi.
Trước đây, tài tử một thời hay kể về con nuôi giàu có, đã vài lần giúp đỡ ông nhưng sau đó mất liên lạc.
Hồi đầu tháng 4 năm 2024, Thương Tín cũng từng xuất hiện ở Đà Lạt.
Nam diễn viên chia sẻ, anh có một người con nuôi rất thân thiết sống tại đây và muốn tìm lại người này.
Trước đó, Thương Tín được mời diễn trong tiệc đám cưới của một người bạn của Tô Hiếu ở Tiền Giang vào tối ngày 26 tháng 5.
Theo lời hứa hẹn, nghệ sĩ Thương Tín sẽ có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 25 tháng 5 và ngày 26 tháng 5 sẽ đi Tiền Giang để biểu diễn.
Tuy nhiên, từ ngày 15 tháng 5 đến hôm diễn ra sự kiện, Tô Hiếu vẫn không liên lạc được với đàn anh.
Tô Hiếu nói bản thân khó xử khi đứng giữa hai bên vì khó ăn nói với chủ show.
Tuy nhiên, sau đó, anh có liên hệ giải thích thì phía chủ show cũng thông cảm do chỗ quen biết.
Trước đó, Thương Tín dọn đồ về Ninh Thuận từ ngày 2 tháng 4.
Do Tô Hiếu ngừng hỗ trợ chỗ ở. Ở quê, ông sống với mẹ già và nhờ vào sự giúp đỡ của em gái nhà gần đó.
Thỉnh thoảng, Tô Hiếu giúp nhận show, rồi Thương Tín chủ động đi diễn, lấy cát xê.
Nói thêm về chuyện nhận show cho Thương Tín, nhạc sĩ Tô Hiếu nói thêm đã giao hết số điện thoại, địa chỉ liên hệ của đàn anh cho các chủ show.
Tuy nhiên, vì họ không liên hệ được với Thương Tín, thế nên vẫn hay gọi anh để kết nối.
Tô Hiếu cho biết vì không muốn liên quan thế nhưng lại cảm thấy khó xử.
Cũng xót xa cho hoàn cảnh của đàn anh, thế nên mới làm người kết nối tạm thời cho Thương Tín.
Trước những lùm xùm của diễn viên Thương Tín dạo gần đây, nhiều người cảm thán từng là tài tử đình đám một thời.
Thế nhưng đến tuổi xế chiều, lẽ ra được an yên hưởng sự an nhàn, Thương Tín lại đang chịu cảnh này đây mai đó. Tất cả là vì đâu?
Khởi đầu sự nghiệp từ bộ môn nghệ thuật cải lương, thế nhưng đến khi chuyển hướng sang đóng phim điện ảnh.
Nam nghệ sĩ mới được công chúng để mắt đến. Với vẻ ngoài hào hoa sáng láng.
Thương Tín cứ thế chinh phục khán giả của mình, đóng hơn 200 bộ phim, trở thành tài tử nổi tiếng nhất nhì những năm 1990.
Đứng giữa hào quang mà biết bao người mơ ước chạm tay tới, Thương Tín cũng kiếm được cho mình những khoản thù lao lớn.
Cùng cơ hội được tiếp xúc và yêu đương với nhiều người đẹp.
Tưởng như cuộc sống của nam diễn viên cứ thế yên bình trôi qua, thoải mái tận hưởng cuộc sống dư giả, sung sướng.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại, khi đang ở độ xế chiều, hình ảnh mà người ta nhìn thấy ở Thương Tín.
Lại là một ông già chân đi không vững phải chống gậy, có người dìu, nay đây mai đó, có lúc người thân mất luôn liên lạc.
Những ai biết đến Thương Tín qua các vai diễn trên màn ảnh rộng, có thể cũng sẽ biết hoặc nghe qua câu chuyện đời tư có nhiều biến động của nam nghệ sĩ.
Thương Tín từng có khoảng thời gian lăn lộn chơi bài trong các sòng bạc ở quận 4.
Từ những năm 2002, nam nghệ sĩ ít đi đóng phim hơn và tự mở quán cà phê để kinh doanh, trang trải cuộc sống.
Đến năm 2007.
Làng giải trí xôn xao trước thông tin nam tài tử đình đám một thời bị bắt vì tội tổ chức đánh bài ngay chính tại quán cà phê của ông.
Truyền thông khi ấy đưa tin rầm rộ, hình ảnh Thương Tín tràn lan trên khắp các mặt báo.
Nam nghệ sĩ không phải ở trong phòng tạm giam, thế nhưng thường xuyên phải đi tới cơ quan điều tra.
Vụ án cuối cùng vẫn bị khởi tố, Thương Tín bị xử án treo.
Nói về cuộc đời mình, Thương Tín từng trầm tư.
Mỗi việc làm, quyết định đều có nguyên nhân và hoàn cảnh đưa đẩy.
Dù đúng hay sai, tôi cũng đã làm nên hậu quả thế nào bản thân tự chấp nhận.
Chơi cờ bạc không làm tôi tiêu tốn nhiều tiền, thế nhưng đã ảnh hưởng nhiều đến danh tiếng.
Đó là điều tôi cảm thấy đáng tiếc.
Sự ăn chơi, quăng tiền qua cửa sổ cùng những thú tiêu khiển đầy rẫy may rủi đã hình thành trong Thương Tín từ sớm.
Khi nam nghệ sĩ đang ở thời kỳ đỉnh cao sự nghiệp.
Năm 27 tuổi, kiếm được một chỉ vàng sau 5 đến 6 tháng đi phim ròng rã.
Thì Thương Tín đã tiêu tới 3 cây vàng trong một đêm ăn chơi nhảy múa.
Thời tôi chỉ có giới thượng lưu ở Sài Gòn mới chơi nhảy đầm vì tốn tiền lắm.
Tiền đào, tiền phí, tiền rượu, rồi ăn uống trong đó, tính ra cũng cỡ vài ba cây vàng.
Tôi còn có tình hiếu thắng, thấy một cô gái đẹp thì tôi muốn cô ấy phải là của mình.
Dù không yêu, thế nhưng giá nào tôi cũng phải chinh phục bằng được, kể cả hoa hậu hay người mẫu.
Khi ấy, Thương Tín muốn xe có xe, muốn người đẹp có người đẹp.
Thú vui tuổi trẻ ăn sâu trong máu Thương Tín từ sớm.
Có thể chính là sự khởi đầu của việc gần như mất.
Đi tất cả mọi thứ của Thương Tín sau này.
Lợi thế lớn của Thương Tín chính là vẻ ngoài hào hoa, phong nhã cùng sự nổi tiếng.
Chính nam nghệ sĩ cũng thừa nhận từng nhận được chu cấp rất lớn từ một nữ đại gia.
6 năm bên nhau như vợ chồng hờ, cả hai quyết định bán hết tất cả tài sản sang nước ngoài sinh sống.
Thế nhưng đến phút cuối, Thương Tín thay đổi ý định để tình nhân một mình ra đi đến xứ người.
Vài ngày sau, Thương Tín hay tin con tàu ấy gặp nạn.
Mãi đến sau này, ông vẫn thấy hối hận vì đã không thể có cái kết.
Trọn vẹn với người phụ nữ hết mực thương yêu mình.
Càng về tuổi xế chiều sau khi bị cờ bạc nuốt chửng.
Mất gần như tất cả tài sản cùng cơ hội đóng phim, Thương Tín hiện tại có cuộc sống khá vất vả.
Năm 2021, Thương Tín bất ngờ bị đột quỵ, phải nhập viện trong điều kiện kinh tế khó khăn.
Nhiều nghệ sĩ, trong đó có nghệ sĩ Trịnh Kim Chi, đã đứng ra quyên góp tiền giúp đỡ Thương Tín.
Thế nhưng sau đó, chính Thương Tín lại lên tiếng tố Trịnh Kim Chi không minh bạch trong chuyện tiền bạc.
Số tiền nhận được không như những gì đàn em đã công bố với báo chí.
Nam nghệ sĩ cũng đã quyết tháo bộ răng giả mà Trịnh Kim Chi đã dẫn đi làm.
Mối quan hệ của hai nghệ sĩ cũng trở nên căng thẳng từ đó.
Ân nhân được nhắc đến những năm tháng xế chiều của Thương Tín là nhạc sĩ Tô Hiếu.
Tô Hiếu là người đã đứng ra nhận show diễn, giúp đỡ Thương Tín suốt thời gian dài nam nghệ sĩ gặp khó khăn.
Thế nhưng, chính Thương Tín đã tố người ân nhân này lợi dụng tiếng tăm để PR, ngay cả tiền cát xê cũng không được cầm.
Nghệ sĩ Thương Tín chia sẻ thêm, bà ngoại tôi là người cưu mang vợ tôi từ nhỏ.
Sau khi bà ngoại tôi chết, vợ tôi điện vào báo cho Tô Hiếu, Tô Hiếu cũng không thèm ngó.
Trước việc hỗ trợ Thương Tín nhưng bị tố ngược, nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết anh buồn.
Bên cạnh đó, anh cũng chia sẻ tiền ăn uống sinh hoạt hàng ngày của đàn anh là do anh móc tiền túi để chi trả.
Tiền sinh hoạt hàng ngày của anh Thương Tín là tôi đều lo, tiền ăn cơm, cà phê.
Anh ấy ăn uống và tôi là người chi trả hóa đơn ấy theo định kỳ.
Không hề đụng vào khoản tiền cắt xê của Thương Tín.
Sau đó, Tô Hiếu để Thương Tín về quê sống với vợ, anh vẫn sẽ chỉ nhận show cho Thương Tín để kiếm tiền trang trải qua ngày.
Thế nhưng Thương Tín lại mất tích, không liên lạc được.
Mới đây nhất, nam nghệ sĩ bị bắt gặp xuất hiện tiêu tụy tại thành phố Đà Lạt, đi lại khó khăn, phải cần người hỗ trợ.
Hết lần này đến lần khác được giúp đỡ, thế nhưng có lẽ Thương Tín đều không biết trân trọng cơ hội của chính mình.
Mới nhất, nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết, tôi không tuyệt giao với Thương Tín mà chỉ không muốn dính líu đến chuyện nhận show hay tiền bạc với anh ấy để không phải ồn ào.
Bây giờ tôi cũng không muốn gì, chỉ mong anh ấy được bình an mạnh khỏe.
Cái sự không muốn dính líu ấy có lẽ từ việc hết lần này đến lần khác, Thương Tín đã đi ngược lại lòng tin của ân nhân, của những người muốn giúp đỡ mình.
Từ một nghệ sĩ nổi tiếng, lẽ ra đến tuổi xế chiều được ăn yên hưởng sự an nhàn, Thương Tín lại đang phải chịu cảnh nay đây mai đó.
Không phải vì không có ai muốn giúp đỡ Thường Tín.
Bởi còn có người trả vài chục triệu chỉ để mời một nghệ sĩ lớn tuổi chân đi không vững, dáng vẻ tiểu tụy đến hát.
Có lẽ không phải vì họ yêu tha thiết gì giọng hát của Thương Tín mà họ đang muốn giúp đỡ, chia sẻ một phần nào những khó khăn mà nam nghệ sĩ gặp phải.
Thế nhưng tiếc cho hai chữ tài tử một thời.
Thương Tín dở này đây mai đó, lúc Phan Giang khi Đà Lạt, lúc hào hứng đi diễn, khi nhận show rồi biến mất tăm, sẽ còn ai.